Vừa có một trường hợp du khách đến từ Trung Quốc đã bị cách ly sau khi xuống sân bay quốc tế Đà Nẵng vào chiều ngày 25 tháng 1, tức mùng 1 Tết.
Máy quét thân nhiệt tại sân bay quốc tế Đà Nẵng đã phát hiện nhiệt độ cơ thể của du khách này ở mức là 38,5 độ C.
Sáng nay ngày 26 tháng 1, tức ngày mùng 2 Tết, đại diện Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cho biết, hiện Bệnh viện Đà Nẵng đang thực hiện cách ly và điều trị cho một nam du khách quốc tịch Trung Quốc.
Cụ thể, hành khách này có mặt trên chuyến bay từ Trung Quốc đến Đà Nẵng vào khoảng 15 h ngày 25 tháng 1.
Trong quá trình nhập cảnh, máy quét thân nhiệt phát hiện hành khách đến từ Hồ Nam, Trung Quốc có biểu hiện sốt, nhiệt độ ở mức 38,5 độ nên lập tức tiến hành cách ly theo quy trình giám sát xử lý dịch bệnh nhóm A và các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.